Thưa quý vị, tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, Việt Nam đã có 89.145 bệnh nhân COVID-19 được chữa khỏi.
Gần 12,1 triệu liều vaccine COVID-19 đã được tiêm.
Riêng tại thành phố Hà Nội, từ 18 giờ ngày hôm qua đến 6 giờ sáng ngày hôm nay đã ghi nhận 19 ca mắc mới.
Trong đó có 8 ca tại cộng đồng và 11 ca tại khu cách ly.
Từ sáng ngày hôm qua, thì lực lượng công an đã dựng rào chắn từ số nhà 1 đến số nhà 129 phố Đội Cấn, Ba Đình, Hà Nội.
Các ngõ nhỏ cũng được rào cứng, nhân viên y tế lấy mẫu xét nghiệm hàng trăm trường hợp sống trong khu vực.
Theo CDC Hà Nội, trường hợp dương tính đầu tiên ở Đội Cấn là một người phụ nữ 59 tuổi.
Vào ngày 7 tháng 8, người này có triệu chứng ho sốt nên đã tự đến Bệnh viện Hồng Ngọc xét nghiệm, kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Năm ca dương tính còn lại ở khu phố này được phát hiện rải rác từ ngày 8 đến ngày 12 tháng 8 thông qua truy vết và xét nghiệm sàng lọc.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, quận Ba Đình đã ghi nhận 49 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Mới đây trên địa bàn công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã bắt hai đối tượng mua bán tàng trữ trái phép gần 170 viên ma túy tổng hợp.
trước đó lực lượng chức năng đã phát hiện nguyễn đức phương sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, đang cất giấu hai viên nén màu hồng.
Bước đầu Phương khai nhận số viên nén trên là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến được đối tượng mua về để sử dụng.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng, cùng ngày lực lượng chức năng đã bắt và khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Thị Thanh Thuyết.
Sinh năm 1978, trú tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, phát hiện thu giữ 164 viên nén dạng thuốc tân dược màu hồng.
Được biết số viên nén trên là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, Thuyết mua về để cất giấu bán kiếm lời.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ, bắt giữ 4 đối tượng trong một đường dây lừa đảo 400 triệu đồng.
Dưới vỏ bọc nhận tiền chạy án.
Trước đó vào ngày 19 tháng 6 năm 2021, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt triệt phá đường dây số đề quy mô lớn.
Với tổng số tiền giao dịch hơn 500 tỷ đồng, bắt giữ trên 20 đối tượng.
Lực lượng công an xác định tham gia đường dây số đề này còn có Nguyễn Thị Hoàng Oanh, 27 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Ngày 6 tháng 8, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã triệu tập Oanh lên làm việc để xử lý về hành vi đánh bạc.
Tại đây, Oanh khai nhận vì lo sợ bị công an bắt nên trước đó đã liên lạc đặt vấn đề và đưa 400 triệu đồng.
Cho một người có tên là Thảo để lo lót chạy tội.
Ngay sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã điều tra làm rõ, bắt 4 đối tượng trong đường dây nhận tiền chạy án cho Oanh.
Đó là Nguyễn Thị Vi Thảo, Đỗ Văn Tân cùng chú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đỗ Thị Thu Hiền, trú tại thị xã Buôn Hồ và Huỳnh Thị Tuyết Mai, trú tại huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Thưa quý vị, từ 18 h ngày 11 tháng 8 đến 18 h ngày 12 tháng.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận 70 ca nhiễm mới SARS CoV-2.
Thành phố tăng cường triển khai xét nghiệm ở khu vực nguy cơ cao.
Cụ có 21 ca phát hiện tại cộng đồng và.
Chín ca phát hiện trong khu cách ly. Các ca nhiễm mới phát hiện thuộc các chùm ca bệnh.
Ho sốt thứ phát 59 ca, sàng lọc ho sốt 9, liên quan nhà thuốc Láng Hạ Đống Đa 1 ca.
Chùm liên quan tới Bắc Giang tại công ty SEI là 1 ca.
Trong các ca nhiễm mới ngày 12 tháng 8.
Có nhiều ca phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc sars cov hai tại các khu vực có nguy cơ cao.
Hiện Hà Nội đang triển khai xét nghiệm sàng lọc diện rộng cho các khu vực có nguy cơ cao.
Theo báo cáo, tính đến 19 h ngày 12 tháng 8.
Thành phố đã lấy được 123.210 mẫu.
Tổng số dự kiến là 186.000 cho người tại các khu vực có nguy cơ.
Và 96.222 mẫu, tổng số 114.000 mẫu cho người nguy cơ trên địa bàn thành phố.
Tổng cộng đã có 103.317 mẫu âm tính, 17 mẫu xét nghiệm dương tính, còn lại đang chờ kết quả.
Theo kế hoạch, từ ngày chín đến ngày 17 tháng 8.
Hà Nội tiến hành lấy tối đa khoảng 1,3 triệu mẫu.
Và thực hiện xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR cho toàn bộ người dân trong vùng đỏ.
Khu vực trong các xã phường nguy cơ rất cao.
Đồng thời, thành phố cũng sẽ triển khai xét nghiệm test nhanh khoảng 2 triệu mẫu.
Tại các khu vực đối tượng có nguy cơ cao.
Liên tục ghi nhận chuỗi lây nhiễm mới với nhiều ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Ngày hôm qua 12 tháng 8, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi quyết định.
Thay đổi biện pháp chống dịch đặc thù trên địa bàn toàn tỉnh.
Cụ thể, tỉnh Quảng Ngãi thay đổi biện pháp chống dịch đặc thù.
Trong thời gian có dịch COVID-19 trên địa bàn toàn tỉnh.
Tương ứng với mức nguy cơ cao trong phòng chống dịch covid mười chín.
Và thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Kể từ 12 h ngày 12 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Người dân không ra khỏi nhà từ 21 h hôm trước đến 4 h sáng hôm sau.
Trừ các trường hợp cấp cứu, thiên tai, hỏa hoạn, thi hành công vụ.
Hoặc theo yêu cầu phòng chống dịch và một số trường hợp theo quy định.
Trước đó vào ngày 11 tháng 8, tỉnh Quảng Ngãi quyết định.
Dừng làm thủ tục cho người dân trong và ngoài tỉnh đến huyện đảo Lý Sơn.
Trừ một số trường hợp theo quy định cụ thể.
Nhằm chia sẻ với hệ thống y tế và người dân.
Nhiều mạng lưới nền tảng kết nối khám bệnh online được hình thành.
Và đến nay đã kết nối trực tuyến với hàng nghìn bác sĩ trên cả nước.
Trong đó mạng lưới thầy thuốc đồng hành với hơn 2.000 bác sĩ và tình nguyện viên.
Đã và đang hoạt động hết sức tích cực để tư vấn, giải đáp thắc mắc về covid mười chín.
Và các bệnh lý thường gặp cũng như đặt lịch khám bệnh từ xa cho bệnh nhân.
Là bác sĩ của Bệnh viện Tai Mũi Họng Trung ương.
Nhận thấy tình hình Covid đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Bác sĩ Nguyễn Thành Quân đã đăng ký tham gia vào mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Để tư vấn sức khỏe trực tuyến cho các bệnh nhân f không triệu chứng.
Hoặc các F1 có liên quan đang phải cách ly tại nhà.
Chị ơi, tôi là bác sĩ Quân đến từ mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Thì có thấy thông tin của chị đã làm xét nghiệm. Thì hiện tại chị đang ở đâu?
Mạng lưới thầy thuốc đồng hành sinh ra với mục tiêu là hỗ trợ mạng lưới y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong việc theo dõi và quản lý những bệnh nhân có những nguy cơ cao.
Và khi phát hiện nguy cơ đó thì chúng tôi phối hợp với lại địa phương.
Để có thể đưa bệnh nhân vào viện kịp thời.
Người nhiễm và nghi nhiễm covid mười chín trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Có bất cứ thắc mắc nào cần giải đáp thì gọi vào đường dây nóng.
Sau đó sẽ được các y bác sĩ, nhân viên y tế của mạng lưới thầy thuốc đồng hành trả lời.
Ngoài ra, tổng đài của mạng lưới cũng sẽ ghi nhận, phân loại thông tin.
Chuyển đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành để kịp thời tư vấn.
Thăm khám sức khỏe qua điện thoại và hỗ trợ đặt lịch khám cho các ca bệnh khẩn cấp.
Mạng lưới thầy thuốc đồng hành sẽ có hiện tại bây giờ đến gần 5.000 tình nguyện viên.
Trong đó khoảng 1/3 là các bác sĩ.
Đến từ rất là nhiều địa phương trên toàn quốc. Thì số bác sĩ này sẽ gọi điện.
Và phân loại nguy cơ của nhóm bệnh nhân đó.
Trung tâm y tế các quận huyện tại tp hcm tiếp nhận thông tin từ các ca bệnh.
Sau đó gửi tới mạng lưới thầy thuốc đồng hành để triển khai các hoạt động tư vấn sức khỏe.
Các ca bệnh không triệu chứng, nguy cơ nhẹ sẽ được các bác sĩ tư vấn 2 lần một ngày để tự điều trị.
Với ca bệnh có triệu chứng thì được hỗ trợ từ xa.
Các ca bệnh nặng sẽ được chuyển viện điều trị.
Đã có hơn 50 lượt gọi từ các bác sĩ tới các F, F1 có liên quan.
Để tư vấn điều trị thông qua mô hình này.

sau đó gửi tới mạng lưới thầy thuốc đồng hành để triển khai các hoạt động tư vấn sức khỏe
Thấp cho đến nguy cơ cao và mọi người rất là nhiệt tình.

trung tâm y tế các quận huyện tại tp hcm tiếp nhận thông tin từ các ca bệnh
sau đó gửi tới mạng lưới thầy thuốc đồng hành để tự điều trị thông qua mô hình này

sau đó gửi tới mạng lưới thầy thuốc đồng hành để triển khai các hoạt động tư vấn sức khỏe

trung tâm y tế các quận huyện tại tp hcm tiếp nhận thông tin từ các ca bệnh
sau đó gửi tới mạng lưới thầy thuốc đồng hành để triển khai các hoạt động tư vấn sức khỏe
Phương hoặc cấp cứu 115 để được hỗ trợ.
Bộ Y tế nghiêm cấm tăng giá tùy tiện hoặc đầu cơ tích trữ gây ảnh hưởng.
Việc cung ứng vật tư, sinh phẩm, chẩn đoán, thiết bị chống dịch covid mười chín.
Đây là nội dung được nêu rõ trong văn bản của Bộ Y tế gửi các đơn vị sản xuất.
Kinh doanh và rà soát công khai giá trang thiết bị y tế trong điều kiện.
Phòng chống dịch covid 19.
Theo văn bản này, các đơn vị cần thực hiện đầy đủ các quy định của pháp luật.
Về quản lý trang thiết bị y tế như phân loại, công bố đủ điều kiện sản xuất.
Điều kiện mua bán, công bố tiêu chuẩn áp dụng đối với trang thiết bị y tế loại A.
Đăng ký lưu hành đối với trang thiết bị y tế loại B, C, D và nhập khẩu trang thiết bị y tế.
Bộ Y tế yêu cầu các nhà cung cấp kinh doanh trang thiết bị y tế nghiêm túc.
Thực hiện việc cập nhật, ra soát, công khai minh bạch về giá các sản phẩm.
Trang thiết bị y tế trên cổng điện tử công khai giá trang thiết bị y tế.
Cùng với đó, các nhà cung cấp kinh doanh trang thiết bị y tế phải chịu trách nhiệm.
Về giá công bố và tính chính xác đầy đủ các thông tin liên quan đến hàng hóa.
Trên cổng thông tin điện tử https://congkhaigia dmec moh gov vn theo quy định.
Hoạt động cho vay lãi nặng từ năm 2019, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Nguyễn Thị Nga, chú xã Định Trung, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên bắt khẩn cấp.
Bước đầu Nga khai nhận từ năm 2019 đến nay, Nga đã cho khoảng 35 người vay 5,5 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 108% đến 144% một năm, số tiền thu lời bất chính là gần 779 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nga tại xã Định Trung, nơi làm việc của Nga tại văn phòng tư vấn.
Tài chính Bảo Ngân ở xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên và phương tiện Nga sử dụng là xe ô tô.
Biển kiểm soát 88A 13341, lực lượng công an đã thu giữ khoảng 60 giấy vay tiền, hợp đồng đặt cọc.
Cùng nhiều căn cước công dân, chứng minh nhân dân của những người vay tiền.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ bắt giữ 4 đối tượng trong một đường dây lừa đảo.
400 triệu đồng dưới vỏ bọc nhận tiền chạy án.
Trước đó ngày 19 tháng 6 năm 2021, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt triệt phá đường dây số đề.
Lớn với tổng số tiền giao dịch hơn 500 tỷ đồng, bắt giữ trên 20 đối tượng. Lực lượng công an xác định.
Tham gia đường dây số đề này còn có Nguyễn Thị Hoàng Oanh, 27 tuổi, trú tại xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào ngày 6 tháng 8 năm 2021, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã triệu tập Oanh lên làm việc để xử lý.
Về hành vi đánh bạc. Tại đây, Oanh khai nhận vì lý do sợ công an bắt nên trước đó đã liên lạc đặt.
Vấn đề và đưa 400 triệu đồng cho một người tên Thảo để đi lo lót chạy tội.
Ngay sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã điều tra làm rõ, bắt 4 đối tượng trong đường dây nhận tiền.
Chạy án cho Oanh. Đó là Nguyễn Thị Vi Thảo, Đỗ Văn Tân cùng trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đỗ Thị Thu Hiền, chú tại phường Đạt Hiếu, thị xã Buôn Hồ và Huỳnh Thị Tuyết Mai, chú tại xã Quảng Tiến.
Huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk. Chị Oanh chị cũng có gọi hỏi là.

Khi Tân nhận 330 triệu đồng từ Thảo, Tân giữ lại 50 triệu để tiêu xài, còn lại 280 triệu đồng Tân chuyển cho Hiền.
Sẽ quyết định được thời điểm kết thúc giãn cách xã hội sớm hay muộn.
Đừng ra đường nếu không có những việc thực sự cần thiết.
Kể từ sáng nay, Bệnh viện Chợ Rẫy sẽ triển khai xét nghiệm định lượng kháng thể.
Sau khi tiêm vaccine phòng Covid-19.
Xét nghiệm này giúp đánh giá khả năng đáp ứng của cơ thể sau khi tiêm vaccine.
Nhằm phục vụ công tác điều trị Covid-19 cũng như là hỗ trợ người dân khi có nhu cầu.
Và đây cũng là đơn vị y tế đầu tiên thực hiện xét nghiệm này.
Để định lượng kháng thể sau khi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Các bác sĩ sẽ sử dụng phương pháp định lượng kháng thể kết hợp.
Phương pháp này áp dụng cho nhóm đối tượng có nhu cầu xét nghiệm.
Để biết được cơ thể có kháng thể hay không.
Và nếu có sẽ đạt được nồng độ bao nhiêu sau khi tiêm vaccine.
Từ kết quả đó sẽ đánh giá lại khả năng đáp ứng của cơ thể đối với vấn đề tiêm vaccine.
Bên cạnh đó, phương pháp này còn áp dụng thêm cho nhóm đối tượng.
Được bác sĩ chỉ định hay có yêu cầu xét nghiệm.
Khi chẩn đoán nghi ngờ bị nhiễm hay đã bị nhiễm covid mười chín.
Kết quả sẽ hỗ trợ chẩn đoán xem cơ thể có kháng thể nhiều hay ít.
Và qua đó biết được đáp ứng sinh kháng thể của người bệnh. Về áp dụng cho đối tượng nào thì giống như mục đích ban đầu, nó sẽ có hai nhóm. Một cái nhóm là để mình xác định là người này đã có nhiễm hay chưa. Trường hợp thứ hai là trường hợp sau tiêm vaccine. Trường hợp sau tiêm vaccine thì nó có hai cái thời điểm, một cái là sau cái buổi tiêm thứ nhất và một cái thời điểm nữa đó là sau mũi tiêm thứ hai. Thời gian mà chúng tôi thực hiện trên máy nó tầm khoảng 18 phút là chạy trên máy, cộng với thời gian là lấy mẫu, chuyển mẫu rồi các thứ thì trong.
Ngoài ra, các bác sĩ cũng khuyến cáo.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh cũng như sự biến thể khó lường của SARS-CoV-2.
Người dân dù được tiêm vaccine hay khi biết kết quả định lượng kháng thể sau khi tiêm vaccine.
Cũng không nên chủ quan mà phải luôn tuân thủ quy tắc 5K.
Phòng chống dịch của Bộ Y tế ở mọi lúc mọi nơi.
Tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, công tác tiêm vaccine Covid-19 đang được đẩy nhanh tiến độ.
Đặc biệt là trong đợt cao điểm từ nay đến hết tháng 8.
Một trong những giải pháp đem lại hiệu quả đó là sử dụng xe chuyên dùng.
Để tiêm vaccine lưu động tại từng khu dân cư.
Và đây là mô hình lần đầu tiên triển khai tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều ngày 12 tháng 8, Ủy ban Nhân dân quận Gò Vấp.
Đã tiếp nhận xe y tế chuyên dụng khám bệnh và tiêm chủng lưu động.
Đây là phương tiện được thiết kế phù hợp cho công tác tiêm vaccine.
Với thiết bị tự động có thể điều khiển bằng nút bấm.
Trên xe cũng được trang bị thùng lạnh để bảo quản vaccine.
Và có hệ thống phun khử khuẩn sau mỗi lần sử dụng.
Tính đến ngày hôm nay, tức là 12 tháng 8.
Thì như vậy là trên địa bàn quận đã tiêm được khoảng trên 150.000 liều cho người dân.
Tức là chiếm cái tỷ trọng khoảng xấp xỉ 30%.
Trong cái đợt tới, trong đợt cao điểm đến cuối tháng 8.
Thì chúng tôi phải tiêm tiếp khoảng trên 300.000 liều nữa.
Thì hiện nay đã đang vận hành là 7 điểm tiêm chủng.
Đầu tuần tới thì chúng tôi sẽ làm thêm 3 điểm nữa, tức là 10 điểm.
Cộng với cái ngày hôm nay, tức là tiếp nhận cái xe lưu động này nữa.
Thì sẽ phấn đấu một ngày tiêm khoảng tầm 17 đến 18 nghìn liều.
Ngay sau khi nhận bàn giao.
Ủy ban nhân dân quận Gò Vấp đã tổ chức lực lượng.
Xuống khu dân cư thuộc phường 15 để triển khai tiêm vaccine cho người dân.
Phương tiện này có thể hỗ trợ cho hai đội tiêm với khoảng 600 người một ngày.
Hứa hẹn sẽ đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng Covid 19 trên địa bàn quận.
Nhất là tại các khu vực có điều kiện đi lại khó khăn.
Trong thời gian 12 ngày gần đây.
Mỗi ngày quận Gò Vấp là tiêm chủng từ 10 đến 13 ngàn người một ngày. Như vậy.
Nếu mà tiến độ cấp vaccine đủ đó.
Thì Gò Vấp sẽ cố gắng là tiêm chủng từ 18 đến 20.000 người một ngày.
Cái giai đoạn hiện nay là chúng ta đã được 150.000 người đã được tiêm.
Như thế thì còn khoảng 350.000 thì chỉ trong vòng là 15 đến ngày hơn nữa.
Tức là cuối tháng 8 này là nếu tiến độ mà tiêm như thế.
Thì chúng tôi sẽ phủ kín 70% dân số từ tuổi 18 trở lên.
Thì 70% dân số và 100% tuổi từ 18 trở lên.
Tới thì cô hơi lo.
Nhưng mà khi mà đến nơi rồi thấy cái mô hình như thế này.
Thì hoàn toàn yên tâm.
Tại vì giữa.
Trời như vậy thì mình nó không có lây nhiễm như là mình ở trong cái phòng kín.
Bây giờ về tận đây tiêm.
Thứ nhất là cứu được cái mạng sống đã.
Tức là cái vaccine này là lá chắn thép thì Thủ tướng đã nói rồi.
Rồi thì cảm ơn nhà nước, cảm ơn chính phủ.
Quan tâm đến đời sống của nhân dân như thế này thì.
Chúng tôi là những người dân thực sự là cảm ơn.
Rất phấn khởi.
Để đảm bảo an toàn.
Các địa phương sẽ chủ động đề xuất và sắp xếp khu vực tổ chức tiêm.
Cử lực lượng hỗ trợ.
Nhắc nhở người dân giữ khoảng cách.
Không tụ tập, đáp ứng các yêu cầu về phòng chống dịch covid mười chín.
Đây là cũng là lần đầu tiên chúng ta chạy cái chương trình.
Mà có xe lưu động ở phường 15.
Cũng như là quận Gò Vấp.
Thì khi nhận được thông tin thì tôi tiến hành chọn cái chung cư 40 căn này.
Để tiến hành tiêm.
Và thông tin cho tổ Covid cộng đồng phụ trách cái địa bàn này.
Phát phiếu cho từng người dân.
Đồng thời là hẹn người dân xuống theo từng tầng một để đảm bảo an toàn.
Đồng thời thì cái công tác an ninh trật tự thì còn có lực lượng dân quân.
Và đồng thời cái tổ Covid cộng đồng là phát huy cái vai trò của mình.
Là từ cái điều phối cho tới sắp xếp người dân vào tiêm và chờ tiêm.
Đồng thời giữ giãn cách để đảm bảo an toàn trong cái 5K, công tác phòng chống dịch.
Gò Vấp là quận đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị mười sáu.
Từ khi dịch Covid 19 bùng phát lần thứ tư.
Nhờ sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương.
Đến nay, tình hình dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát.
Không xuất hiện ổ dịch mới.
Mỗi vùng xanh nơi chưa ghi nhận ca Covid 19.
Chỉ có một lối vào, một lối ra riêng biệt.
Kiểm soát 24 trên 24, hộ gia đình mỗi tuần được phát phiếu đi chợ một lần.
Và đây là một trong những nội dung được nêu trong văn bản khẩn.
Gửi các quận huyện về thiết lập và bảo vệ vùng xanh.
Trong công tác phòng chống Covid 19.
Do Ủy ban Nhân dân tp Hcm ban hành tối ngày 12 tháng 8.
Theo đó, các đường phụ ra vào vùng xanh.

Phong tỏa cứng, không cho người và xe ra vào.
Mỗi vùng xanh quy định về điều kiện phòng chống dịch mức cao nhất.
Thiết lập tổ phản ứng nhanh để kịp thời trợ giúp y tế.
Xử lý người chống đối gây rối khi người dân hoặc tổ công tác.
Ở các khu vực yêu cầu.
Cư dân trong các khu vực thuộc vùng xanh.
Phải được điểm danh hàng ngày bằng cách phát loa gọi tên.
Gọi điện thoại, Zalo.
Đối với việc cung cấp thực phẩm.
Thành phố yêu cầu điểm thực phẩm thuộc khu vực nào trong vùng xanh.
Thì cung ứng cho người dân khu vực đó.
Trường hợp không có điểm cung ứng thực phẩm.
Hoặc điểm bán nằm xa vùng xanh.
Chính quyền sẽ tổ chức mô hình đi chợ thuê.
Phát phiếu đi chợ cho nhóm hộ gia đình.
Hoặc đưa thực phẩm đến tận người dân.
Nhân viên giao hàng khi vào vùng xanh.
Phải mặc đồ bảo hộ y tế cấp ba.
Bên cạnh đó, cư dân tại vùng xanh.
Sẽ được ưu tiên tiêm vaccine.
Và phải xét nghiệm định kỳ theo quy định của y tế.
Hoặc khi có yếu tố dịch tễ.
Chiều tối qua ngày 12 tháng 8.
Cục Quản lý thị trường Tp hcm.
Phối hợp với công an phường An Lạc.
Quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Kiểm tra và thu giữ lượng lớn hàng hóa vật tư y tế.
Được vận chuyển trên một chiếc xe container.
Nhưng không có hóa đơn chứng từ.
Đội quản lý thị trường số 1.
Cục Quản lý thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Hợp công an phường An Lạc, quận Bình Tân và đội quản lý thị trường 16 kiểm tra container CAIU 8577984 Rơ móc 51R09285, đầu kéo 51D04447 tại khu vực quốc lộ 1A, phường An Lạc, quận Bình Tân, tp Hcm, phát hiện trên xe đang.
và đội quản lý thị trường mười sáu
kiểm tra container cieu tám nghìn năm trăm bảy mươi bảy chín trăm tám mươi bốn
Theo quy định pháp luật. Thưa quý vị, tại thành phố Đà Nẵng.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 kéo dài.
Đã gây không ít khó khăn cho người dân.
Đặc biệt là những người lao động mất việc.
Những hoàn cảnh éo le yếu thế.
Thấu hiểu và chia sẻ với điều đó.
Thì Thành đoàn Đà Nẵng đã liên tục tổ chức.
Những chuyến hàng không đồng hỗ trợ.
Giúp đỡ bà con vượt qua dịch bệnh.
Để không ai bị bỏ lại phía sau.
Gần 2 năm nay.
Cả hai vợ chồng đều thất nghiệp.
Do dịch bệnh Covid-19.
Đứa con trai lớn lại bị khuyết tật.
Nên gia đình ông Nguyễn Bá Linh.
Gặp phải vô vàn khó khăn.
Biết được hoàn cảnh của ông.
Đoàn thanh niên phường Hòa Cường Nam.
Đã kêu gọi hỗ trợ, giúp đỡ.
Để phần nào san sẻ bớt những gánh nặng.
Trong thời điểm dịch bệnh này.

Chỉ có mình qua là.
Hưu trí thôi, còn vợ.
Không có việc làm.
Hơn năm nay.

Trợ thấy cũng.
Đỡ phần khó khăn.
đã kêu gọi hỗ trợ giúp đỡ bà con vượt qua dịch bệnh
Viên thanh niên luôn có mặt ở bất cứ đâu.
Bản thân là một cán bộ đoàn.
Bản thân cũng vận động những mạnh thường quân.
cũng đóng góp một phần nào đó
Một phần nào đó.

Mua các suất quà tặng cho các hộ dân.
Trên địa bàn của phường Hòa Cường Nam.
Và những hộ dân cách ly.
Trong các khu cách ly của.
Trên địa bàn trên toàn thành phố Đà Nẵng.
Cũng mong muốn.
Với tư cách là một người đoàn viên.
Cũng mong muốn rằng.
Của trên toàn địa bàn của thành phố Đà Nẵng.
Sẽ phát huy vai trò xung kích.
Tình nguyện của tuổi trẻ.
Để cố gắng phục vụ.
cho công tác phòng chống dịch covid mười chín này
cho công tác phòng chống dịch covid mười chín này

Để có thể giúp đỡ nhiều hoàn cảnh hơn.
Thành đoàn Đà Nẵng đã đứng ra kêu gọi.
Các mạnh thường quân, nhiều đơn vị cùng hỗ trợ.
Cũng từ đó mà hàng chục chuyến xe.
Nghĩa tình như thế này đã chở yêu thương.
Lan tỏa khắp mọi phố phường.
trước cái diễn biến hết sức phức tạp của dịch bệnh covid mười chín

Và chắc chắn sẽ còn kéo dài trong cái thời gian sắp đến.
Thì Ban Thường vụ Thành đoàn chúng tôi cũng đã.
Chủ động phối hợp với lại Cục Chính trị Quân khu 5.
và hội nhân trẻ để kêu gọi và vận động.
Các cái mạnh thường quân.
Để hỗ trợ các nhu yếu phẩm.
Cho bà con có hoàn cảnh khó khăn.
Với quy mô là 1.400 suất.
Dành cho các đối tượng đó là các gia đình chính sách.
Có hoàn cảnh khó khăn, các gia đình có thanh niên.
Cũng như là người khuyết tật, các gia đình có.
Nạn nhân chất độc da cam.
Các gia đình hộ nghèo để chúng tôi.
Hỗ trợ kịp thời để cùng với lại.
Ban chỉ đạo thành phố vượt qua.
Đại dịch Covid-19 lần này.
Trong mùa dịch này thì gia đình tôi cũng khó.
Không có đi làm chi được.
Mà gặp mà thằng cu khuyết tật nữa.
Thì bữa nay.
Có đoàn thanh niên.
Tới hỗ trợ thì tôi cũng cảm ơn.
Phần quà nhỏ có thể.
Chỉ giúp được những gia đình khó khăn.
Một vài bữa ăn có đủ rau.
Nhưng những gì mà các bạn trẻ mang màu áo xanh.
Tình nguyện lan tỏa được.
Có lẽ sẽ nhiều hơn thế.
Càng trong thiên tai, dịch bệnh.
Sự đoàn kết, yêu thương của từng người dân.
Qua những việc làm nhỏ nhất.
Đã tạo nên sức mạnh to lớn.
Để tất cả cùng chung sức chung lòng.
Vượt qua thời gian đầy khó khăn này.
Và đâu đó.
Có thể sẽ còn nhiều hoàn cảnh éo le hơn nữa.
Nhưng tin chắc rằng.
Sẽ không ai bị bỏ lại.
Ở phía sau.